Vaccine. Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng cập nhật các thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam. Kính thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh tiếp nhận nhiều đơn tố giác của nạn nhân.
Bị nhóm hoạt động cho vay nặng lãi trên địa bàn huyện Gò Công Tây do Ngô Thị Kim Cương.
Cùng chồng là Trần Minh Sơn, cư trú xã Đồng Sơn và Nguyễn Đức Thành, cư trú tại xã Đồng Thạnh.
Huyện Gò Công Tây cầm đầu thực hiện.
Đơn vị tiến hành xác minh điều tra thành lập chuyên án đấu tranh, qua đó đã bắt giữ làm việc 12 đối tượng gồm.
Ngô Thị Kim Cương, Trần Minh Sơn, Trương Minh Tâm cùng cư trú xã Đồng Sơn, Nguyễn Phương Tâm, Lê Khắc Vũ cùng cư trú xã Bình Nhì.
Phan Lê Nhật Hoàng, cư trú xã Thanh Trị, Nguyễn Quốc Khánh, Nguyễn Đức Thành cùng cư trú xã Đồng Thạnh.
Trần Thanh Hải, Phạm Hoài Đức, Mai Thanh Hùng cùng cư trú thị trấn Vĩnh Bình, Lưu Toàn Trọng cư trú xã Long Chánh, thị xã Gò Công.
Lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 13 dao tự chế, 6 ống tuyếp sắt, 2 gậy bóng chày, một thùng tài liệu chứa nhiều loại giấy tờ, sổ sách liên quan việc cho vay tiền.
Sáu xe mô tô, hai biển số xe, bốn khẩu súng, 57 viên đạn các loại, ba viên pháo, ba bịch bột nghi là ma túy đá, một dụng cụ để sử dụng.
Sisa và cùng một số đồ vật có liên quan. Qua test nhanh có 7 đối tượng dương tính với chất ma túy. Ngoài ra các đối tượng từng có tiền án tiền sự. Khám phá thành.
Công chuyên án đặc biệt nghiêm trọng do nhiều đối tượng thực hiện với nhiều tội danh khác nhau, thể hiện sự quyết tâm của lãnh đạo, chỉ huy cán bộ chiến sĩ.
Vụ việc vẫn đang được phòng cảnh sát hình sự và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an quận 8 tp hcm đang phối hợp với các đơn vị liên quan khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng khiến ba người trong một gia đình tử vong.
Trước đó khoảng 3 giờ 30.
Cùng ngày, căn nhà cấp 4 nằm sâu trong hẻm 123 Cao Lỗ, phường 4, quận 8, bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Người dân xung quanh phát hiện hô hoáng và tìm cách dập lửa nhưng không hiệu quả nên gọi điện trình báo chính quyền địa phương.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy quận 8 nhanh chóng điều động phương tiện và cán bộ đến hiện trường, khống chế đám cháy trong ít phút.
Tuy nhiên, khi kiểm tra thì phát hiện hai vợ chồng cùng bé gái 3 tuổi đã tử vong bên trong.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Xốp rộng hàng trăm mét trên địa bàn xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cháy dữ dội và cột khói bốc cao hàng chục mét.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy Bình Chánh nhanh chóng có mặt dập tắt đám cháy.
Thông tin ban đầu khoảng 12 giờ ngày 25 tháng 3, một xưởng mút xốp rộng hàng trăm mét trên đường Liên ấp 26 thuộc xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh cháy dữ dội.
Đám cháy bùng phát mạnh khiến công tác chữa cháy tại chỗ bất thành.
Ngọn lửa gặp nhiều vật liệu dễ cháy nên phát triển nhanh và cháy lớn.
Cột khói đen bốc cao hàng chục mét, cuồn cuộn.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Tân, huyện Bình Chánh, khu vực 4 điều nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Sau đó đám cháy được khống chế.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại đang được cơ quan chức năng thống kê điều tra.
Kính thưa quý vị, chiều ngày 25 tháng 3 tại một con hẻm trên đường Nguyễn Tử Lực, phường 8, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến cho toàn bộ tài sản trong căn nhà bị thiêu rụi hoàn toàn.
Thời điểm trên, người dân địa phương phát hiện khói đen bốc lên từ căn nhà tôn rộng khoảng 60 m2 của gia đình chị Lê Thị Lệ, liền hô hào nhau tìm cách dập lửa.
Chỉ trong giây lát, ngọn lửa đã bao trùm cả căn nhà, lan sang một phần căn nhà của gia đình kề đó.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng đã có mặt khẩn trương triển khai công tác dập lửa.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt.
Tuy nhiên, toàn bộ tài sản bên trong căn nhà của gia đình chị Lê Thị Lệ đều bị ngọn lửa thiêu cháy rụi.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, vợ chồng chị Lệ không có ở nhà.
Theo nhiều nhân chứng tại hiện trường, trước thời điểm xảy ra vụ hỏa hoạn, họ trông thấy một số người đang hàn xì tại một căn nhà hai tầng không phép đang xây sát đó.
Ngay khi đám cháy được dập tắt, Công an phường 8 thành phố Đà Lạt đã phong tỏa hiện trường để cơ quan chức năng tiến hành điều tra, xác định nguyên nhân của vụ hỏa hoạn này.
Được biết, gia đình chị Lệ thuộc diện khó.

Quận Gò Vấp, Thành phố Hồ Chí Minh cùng các cơ quan chức năng công an tỉnh Đồng Nai và Bộ Công an đã phối hợp thực hiện công tác kiểm tra lấy mẫu tại cây xăng của công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Thanh Bình số 679 Nguyễn Kiệm, phường 3, quận Gò Vấp là do nghi có liên quan đến đường dây xăng dầu giả quy mô rất lớn ở Đồng Nai.
Bệnh viện Lê Văn Thịnh, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày tiếp nhận khoảng hơn 3.500 lượt người bệnh đến khám ngoại trú.
Trong đó, 90% là bệnh nhân.
bệnh viện lê giang thịnh thành phố thủ đức thành phố hồ chí minh mỗi ngày tiếp nhận khoảng hơn ba năm trăm linh lượt người bệnh đến khám ngoại trú
Chúng ta do cái lượng bệnh đông quá rồi chúng ta thiếu cái phần kiểm tra thông tuyến là một phần.
Thứ hai nữa là cái cố tình của người sử dụng thẻ đó, tức là người ta làm giấy chứng minh giả, giả nhiều cái thẻ khác nhau.
Thậm chí là người ta cố tình đã khám nhiều chuyên khoa khác nhau cùng tại một bệnh viện.
Theo cơ quan Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, từ khi có hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội thường xuyên thực hiện.
Công tác rà soát thông tin khám chữa bệnh của người tham gia bảo hiểm y tế trên hệ thống.
Đã phát hiện nhiều trường hợp có dấu hiệu trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Hiện có ít nhất 2 vụ được chuyển sang cơ quan cảnh sát điều tra để xử lý hình sự.
Mới đây nhất là việc một người dân đã có dữ liệu khám bảo hiểm y tế 80 lần trong 2 tháng.
Số tiền thanh toán bảo hiểm hơn 60 triệu đồng.
Cái vấn đề mà cái tắc trách của bệnh viện để mà xảy ra những cái trường hợp mà bệnh nhân khám trùng lắp.
Bệnh nhân lạm dụng thì thứ nhất là chúng tôi sẽ từ chối ở những bệnh viện mà không có kiểm tra.
Cái lịch sử khám chữa bệnh của bệnh nhân.
Thứ hai là những cái bệnh viện mà ngay trong bệnh viện của mình mà không có quản lý hồ sơ bệnh mãn tính.
Mà cho cấp thuốc chùm thì bảo hiểm cũng từ chối.
Thứ ba nữa là các bệnh viện mà đẩy chậm dữ liệu, vì đẩy chậm này mà nó mới cái bệnh viện tiếp theo.
thì họ không có thể xử lý
Kiểm tra được mà họ cho thuốc trùng thì cái chi phí mà bệnh viện tiếp theo cho.
Thì sẽ được trừ vào cái bệnh viện mà không đẩy, có nghĩa là đẩy chậm.
Trên thực tế, trong các văn bản pháp luật hiện hành về bảo hiểm y tế.
Không có quy định nào hạn chế số lần khám chữa bệnh của người tham gia.
Tuy nhiên, các đối tượng đã lợi dụng sơ hở của các cơ sở khám chữa bệnh trong việc tổng hợp dữ liệu.
Các đối tượng này đã liên tục đi khám tại nhiều nơi với cùng một loại bệnh.
Nhằm thu lợi bất chính.
Điều này gây bức xúc cho những người có quyền lợi khám bảo hiểm y tế.
Trục lợi như thế, anh đi anh không bệnh mà anh khám để mà anh khai bệnh.
Rồi anh lấy cái thuốc đó để anh bán ra bên ngoài.
Như thế là con một cái hành động ăn cắp đáng lên án.
Nói chung là nếu mà không có bảo hiểm y tế thì cũng tốn tiền lắm.
Có bảo hiểm y tế như này thì coi như là đến thì hầu hết là.
Bảo hiểm là chi trả cho mình thôi.
Trước thực trạng trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã ra văn bản chấn chỉnh và tránh hiện tượng lạm dụng.
Trục lợi quỹ bảo hiểm y tế của người bệnh.
Hạn chế xuất toán các chi phí khám chữa bệnh.
Đề nghị các cơ sở y tế thực hiện việc chuyển dữ liệu lên cổng tiếp nhận.
Ngay sau khi bệnh nhân kết thúc lần khám bệnh hoặc kết thúc đợt điều trị ngoại trú.
Bên cạnh đó, cơ sở y tế cần tuân thủ việc tra cứu lịch sử khám chữa bệnh của người bệnh.
Trên hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế ngay khi tiếp nhận thẻ bảo hiểm y tế.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị không phát sinh chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế trong ngày.
Vẫn phải tuân thủ việc chuyển dữ liệu đúng theo thời gian và quy định.
Điều này giúp phát hiện người có lịch sử khám chữa bệnh nhiều lần.
Tại nhiều cơ sở y tế khác nhau trong cùng ngày để trục lợi từ bảo hiểm y tế.
Kính thưa quý vị, quý vị vừa theo dõi phóng sự Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các bệnh viện chấn chỉnh tình trạng trục lợi bảo hiểm y tế.
Kính thưa quý vị, và tiếp theo thông tin là sáng nay ngày 25 tháng 3.
Đoàn công tác do Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy viên Ủy ban bầu cử và trưởng tiểu ban bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ bầu cử của Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn đã đến kiểm tra công tác bảo vệ an ninh an toàn bầu cử tại huyện Cần Giờ.
Tại buổi kiểm tra, lãnh đạo huyện Cần Giờ, tp Hcm đã báo cáo với đoàn.
Về tình hình triển khai các kế hoạch tổ chức bầu cử.
Việc công bố danh sách các đơn vị bầu cử tại huyện phân chia khu vực.
Địa điểm bỏ phiếu, công tác chuẩn bị địa điểm niêm yết danh sách người ứng cử đại biểu Quốc hội.
Và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Đoàn giám sát kiểm tra đã phân công hai tổ công tác giám sát kiểm tra tại các xã thị trấn.
Về việc rà soát, chuẩn bị tiêu chuẩn theo quy định đối với nhân sự được giới thiệu và nhân sự ứng cử.
Phục vụ bầu cử.
Thường trực Hội đồng dân huyện đã ban hành công văn dự kiến cơ cấu thành phần.
Phân bổ số lượng được giới thiệu ứng cử đại biểu Hội đồng nhân dân huyện đảm bảo các tiêu chí theo quy định.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hcm cùng đoàn kiểm tra đã khảo sát một số địa điểm.
Dự kiến sẽ là nơi diễn ra bỏ phiếu bầu cử trên địa bàn huyện Cần Giờ.
Qua kiểm tra thực tế, Giám đốc Công an tp Hcm cũng lưu ý một số vấn đề trọng tâm.
Cần tiếp tục làm tốt các mặt công tác quản lý chặt địa bàn.
Công tác chuẩn bị về các địa điểm bỏ phiếu và cái trang trí ở nơi bỏ phiếu cũng như công tác phương án.
Có một cái hệ thống camera đảm bảo an ninh cho quá trình bỏ phiếu ở tại các cái điểm bỏ phiếu.
Về công tác bảo vệ an ninh thì công an thành phố đã có kế hoạch 300 gửi đến công an các địa phương.
Trong đó có công an Cần Giờ và các địa phương đã căn cứ trên kế hoạch đó.
Tại
Xây dựng các nội dung và dự kiến, dự báo các tình huống để chúng ta xử lý.
Cùng ngày, đoàn công tác do bà Nguyễn Thị Lệ, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
Chủ tịch Ủy ban bầu cử thành phố làm trưởng đoàn đã đến kiểm tra công tác chuẩn bị.
Cho bầu cử Quốc hội và Hội đồng nhân dân các cấp tại huyện Củ Chi.
Thông qua những đợt khảo sát thực tế, Ủy ban bầu cử kịp thời nắm bắt tình hình.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắt của các địa phương để đảm bảo thực hiện đúng tiến độ đề ra.